Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã đánh giá cao nỗ lực, quyết tâm chính trị của ngành y tế trong việc thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam dùng thuốc Việt Nam để hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cho rằng.
Bộ Y tế là một trong những bộ đầu tiên có kết quả tương đối sớm về phát triển đồng bộ chủ trương chính sách trong việc thực hiện cuộc vận động này.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khẳng định.
Đối với thuốc, người dân không thể nào biết thuốc nào tốt mà phải tùy vào thầy thuốc.
Người Việt mua thuốc Việt tùy thuộc vào thầy thuốc Việt Nam.
Do vậy, cán bộ y bác sĩ cần phát huy hơn nữa y đức và tinh thần trách nhiệm đối với người bệnh.